Mở đầu với các tin tức về an ninh trật tự, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày thứ hai đối với 4 bị cáo liên quan trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Sau hơn một ngày đưa ra xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, 5 đến 6 năm tù, bị cáo Lê Đức Vinh, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch tỉnh, Võ Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, cùng mức án từ 3 đến 4 năm tù, cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Tại tòa, bị cáo Lê Đức Vinh.